Đoài Côn là xã đặc biệt khó khăn của huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Dân số của Đoài Côn là hộ nghèo.
Đặc biệt xã Đoài Côn có nhiều sông suối nên tình trạng trẻ em đuối nước vẫn là mối lo của các bậc phụ huynh.
Hưởng ứng Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã trao tặng 1.000 ba lô, cặp phao.
Để hỗ trợ nâng bước trẻ em vùng cao tới trường.
Theo đó, để giúp các em học sinh tránh được tai nạn đuối nước trên đường đến trường.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã khởi động chiến dịch tặng 1.000 ba lô cặp phao cứu sinh.
Cho các học sinh các trường trên địa bàn xã Đoài Côn, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng. Xã Đoài Côn là cái vùng đồng bào dân tộc mà học sinh thường xuyên phải đi qua các cái con sông, con suối để đến trường học. Thì những cái chiếc cặp phao cứu sinh này thì là những cái chiếc cặp đi học cho các con, và không may khi các con mà lội qua sông nước thì nó sẽ trở thành những cái cặp phao để bảo đảm tính mạng cho các bé. Và đây là một trong những cái sản phẩm hữu ích có ý nghĩa nhân văn để góp phần giảm thiểu cái tai nạn đuối nước cho trẻ con ở địa bàn này nói riêng và.
Cặp phao cứu sinh bình thường sử dụng để đựng sách vở, bút cho học sinh đi học.
Khi xuống nước, cặp sẽ thành phao.
Việc trang bị cặp phao cho học sinh giúp phụ huynh, học sinh yên tâm đi học trong mùa mưa lũ sắp tới.
Chiếc cặp phao hỗ trợ cho học sinh tỉnh Cao Bằng sẽ tiếp thêm động lực cho các em học sinh và phụ huynh.
Vững bước trên con đường học tập.
Các cấp các ngành đã đến tặng quà và dành những món quà đặc biệt cho các cháu học sinh.
Của trường tiểu học mầm non Đoài Côn và đã tạo thêm nguồn động lực rất to lớn.
Để cho các cháu học sinh bước vào năm học mới có rất nhiều thuận lợi và đạt được kết quả học tập.

Đoàn Lao động Việt Nam cũng đã trao tặng cho nhà trường và các em học sinh nhiều món quà ý nghĩa.
Đây thực sự là một trong những hoạt động thiết thực hỗ trợ cho trẻ em vùng cao tỉnh Cao Bằng.
Đặc biệt trong mùa mưa lũ sắp tới.